Thưa quý vị khán giả, suốt 4 ngày qua, cư dân mạng đều đang từng giờ từng phút ngóng chờ thông tin.
Về hành trình cứu bé trai rơi xuống trụ bê tông rỗng sâu khoảng 35 mét tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Sự việc này xảy ra từ ngày 31 tháng 12 năm 2022 và từ đó đến nay thì các lực lượng cứu hộ đều đang nỗ lực.
Xuyên ngày đêm để thực hiện các biện pháp nhằm giải cứu cháu bé. Tất cả đều đang mong chờ một phép màu.
Cầu mong một phép màu, động viên gia đình em bé. Đó là những gì cư dân mạng chia sẻ trong suốt 4 ngày qua.
Khi chờ đợi thông tin về cuộc giải cứu. Mặc dù biết còn rất ít cơ hội, nhưng mong kỳ tích sẽ xuất hiện.
Cầu mong em bình an.
Biết là rất khó, nhưng mong bé vẫn còn tia hy vọng.
Cứ nghe ngóng từng giờ, mong chờ có phép màu.
Gia đình bé hãy vững vàng nhé, cầu mong điều kỳ diệu đến với em.
Ngay sau khi phát hiện một bé trai bị rơi xuống trụ bê tông rỗng sâu khoảng 35 mét tại huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
rất nhiều lực lượng đã được huy động
Không ngừng nghỉ suốt ngày đêm.
Nhiều biện pháp đã được áp dụng.
Thủ tướng Chính phủ cũng đã nhanh chóng chỉ đạo các bộ khẩn trương, huy động mọi lực lượng phương tiện cần thiết cứu nạn cháu bé.
Trong lúc chờ tin tức, cộng đồng mạng cũng động viên tinh thần lực lượng cứu hộ cứu nạn với tinh thần còn nước còn tát.
Còn nước còn tát, cố lên các đồng chí.
Cảm ơn sự cố gắng của mọi người để cứu bé trai.
Chưa bao giờ thấy thời gian quý như lúc này.
Nhanh nhanh lên các anh ơi.
Nam ơi cố lên nhé em.
Cầu trời khấn Phật phù hộ cho cháu bình an.
Mong phép màu đến với cháu.
Chúc tất cả mọi người tham gia cứu hộ cứu nạn cháu luôn mạnh khỏe, an toàn.
Cố lên, mọi người vẫn đang nỗ lực chạy đua từng phút để cứu con.
Có một điều đáng buồn, đó là đây không phải lần đầu tiên xảy ra vụ việc trẻ rơi xuống hố công trình.
Trước vụ việc tại Đồng Tháp không lâu, cũng trong tháng 12, một bé gái ở Đồng Nai bị rơi xuống hố ép cọc bê tông sâu khoảng 15 mét tại khu vực công trường đang thi công.
Rất may sau đó bé đã được lực lượng cứu nạn cứu hộ đưa ra khỏi hố thành công.
Cư dân mạng cho rằng ngay lập tức cần phải tăng cường công tác đảm bảo an toàn thi công tại các công trường, tránh để xảy ra những sự việc tương tự.
Các đơn vị cần có cảnh báo các biện pháp an toàn khi thi công.
Sự cố trẻ em rơi vào trụ.
Bê tông vừa xảy ra cách đây vài ngày, bây giờ lại có tai nạn tương tự.
Mới tuần trước một vụ, tuần này thêm một vụ trẻ rơi xuống hố cọc bê tông nữa.
Tại sao các lỗ này không được che chắn hoặc có biển cảnh báo cho người khác?
Cầu chúc cháu bé bình yên, những công nhân ngành nghề xây dựng hãy để tâm đến sự an nguy của đồng bào, nhất là trẻ con.
Những vụ việc như vậy cứ xảy ra mà nếu có tâm vẫn có thể tránh được mà.
Rất nhiều trường hợp cháu nhỏ rơi xuống hố cọc nhồi. Các chủ thầu hãy rào chắn cẩn thận các hố khi chưa hoàn thành để đảm bảo an toàn cho mọi người, nhất là các cháu nhỏ.
Đến thời điểm hiện tại, các lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực chạy đua với thời gian, triển khai nhanh chóng các biện pháp để đưa cháu bé ra ngoài.
Tất cả đều đang mong chờ một điều kỳ diệu có thể xảy ra và hy vọng sẽ không còn những tai nạn ngoài ý muốn tương tự xảy ra nữa.